Chuyển sang những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị và các bạn.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số và tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Đã tổ chức phiên họp lần thứ 6 tiến hành sơ kết 6 tháng đầu năm về chuyển đổi số quốc gia và đề án 06 của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số chủ trì phiên họp.
Phiên họp được kết nối trực tuyến từ Văn phòng Chính phủ đến cấp xã nhằm tạo sự thống nhất về nhận thức và hành động.
Về chuyển đổi số quốc gia tiếp tục chuyển biến mạnh mẽ, có sự lan tỏa ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Việc thực hiện đề án 06 tiếp tục mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Trong đó đã cung cấp 25 trên 25 dịch vụ công thiết yếu liên quan đến người dân theo đề án số 06 và 10 trên 28 dịch vụ công. Cổng.
Dịch vụ công quốc gia đã cung cấp 4.409 dịch vụ công trực tuyến và hơn 17,49 triệu lượt thực hiện các dịch vụ, tiết kiệm cho nhà nước 2.505 tỷ đồng.
Đến nay, Bộ Công an đã cấp trên 48 triệu tài khoản định danh điện tử cho người dân, hoàn thành cấp căn cước công dân.
Cho 100% công dân đủ điều kiện trên toàn quốc, duy trì dữ liệu dân cư đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ sự ấn tượng trước những kết quả của các bộ.
Ngành địa phương, tập đoàn, doanh nghiệp trong thực hiện đề án 06, chuyển đổi số quốc gia 6 tháng đầu năm.
Nhấn mạnh năm 2023 là năm dữ liệu, tạo lập và đem lại những giá trị lớn về dữ liệu.
Hiện chính phủ đang triển khai những công việc gấp rút để xây dựng dữ liệu lớn.
Từ cơ sở dữ liệu của các bộ, ngành và địa phương phải tích hợp lại, phát huy tối đa những tiện ích dữ liệu kết nối, làm giàu dữ liệu chuyên ngành.
Từ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai, Thủ tướng yêu cầu cần tập trung triển khai các giải pháp.
Qua đó thúc đẩy chuyển đổi số gắn với đề án 06 nhằm giải quyết những thủ tục hành chính cơ bản liên quan đến con người.
Phục vụ kinh tế xã hội, chống tham nhũng tiêu cực, nhất là tham nhũng vặt.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ và các đại biểu đã tham dự triển lãm các mô hình sản phẩm ứng dụng triển khai đề án 06.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
ủy ban thường vụ quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ hai mươi bốn
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết tại phiên họp này,
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với dự án luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Hai dự án luật này đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, đủ điều kiện để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Nhằm kịp thời triển khai phục vụ cho Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 14.
Sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về việc tổng kết.
Rà soát việc thực hiện nghị quyết liên tịch về việc tiếp xúc cử tri của đại biểu Quốc hội.
Và báo cáo công tác dân nguyện của Quốc hội tháng 5 và tháng 6 năm 2023. Đẩy mạnh.
Do ông Laurent Brunner, giám đốc nhà hát đến chào xã giao Bộ trưởng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm cảm ơn Giám đốc Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles.
Đã đến dự lễ khánh thành nhà hát Hồ Gươm, cảm ơn các nghệ sĩ của nhà hát đã biểu diễn khai trương nhà hát Hồ Gươm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng bày tỏ mong muốn sau lễ ký kết giữa Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles và Nhà hát Hồ Gươm.
Những nội dung đã được ký kết sẽ được hai nhà hát tích cực triển khai với nhiều hoạt động sự kiện cụ thể.
Dịp này, Giám đốc nhà hát Opera Hoàng gia Versailles, ông Laurent Brunner đã trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm.
Lãnh đạo nhà hát Hồ Gươm đã dành nhiều tình cảm tốt đẹp, sự quan tâm đặc biệt đến nhà hát và các nghệ sĩ của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles.
Ông Laurent Brunner cũng cho biết lãnh đạo hai nhà hát đã đưa ra nhiều chương trình hợp tác cụ thể trong năm 2023-2024.
Theo kế hoạch này, nhà hát Opera Hoàng gia Versailles hy vọng sẽ trở thành nhà hát đầu tiên mang nghệ thuật biểu diễn thuần Pháp.
Đến biểu diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Nhà hát Opera Hoàng gia Versailles cũng sẽ đồng hành giúp đỡ nhà hát Hồ Gươm bằng tất cả kinh nghiệm, khả năng của mình.
Trong vận hành, khai thác và tổ chức các chương trình nghệ thuật lớn tại nhà hát Hồ Gươm.
Quảng bá nhà hát Hồ Gươm trong nhiều sự kiện, chương trình lớn của nhà hát Opera Hoàng gia Versailles vào thời gian tới. C'est comme le mariage.
Thưa quý vị, sáng nay 12 tháng 7 tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt.
Để tri ân các thế hệ lãnh đạo bộ, cán bộ an ninh lão thành, các tướng lĩnh sĩ quan an ninh cao cấp qua các thời kỳ.
Và ôn lại truyền thống hào hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự còn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Toàn lực lượng công an đã gương mẫu đi đầu trong quán triệt, triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Trong công tác tham mưu chiến lược, góp phần quan trọng thực hiện ba nhiệm vụ trọng tâm, ba giải pháp đột phá.
Theo nghị quyết Đại hội 13 đề ra, phục vụ phát triển kinh tế xã hội và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Gương mẫu đi đầu trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Gương mẫu đi đầu trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Gương mẫu đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia, cải cách thủ tục hành chính, đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo.
Lề lối làm việc của các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Những kết quả công tác của lực lượng công an nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng đã góp phần rất quan trọng.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu giữ ổn định chính trị, bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về phương hướng công tác trọng tâm từ nay đến cuối năm 2023 và đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề, vừa phải bảo đảm các yêu cầu thường xuyên cấp bách.
Vừa phải tập trung đầu tư cho các vấn đề cơ bản, chiến lược lâu dài.
Vì vậy, để thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ, không chỉ đòi hỏi sự nỗ lực của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an đang công tác.
Mà còn rất cần đến sự quan tâm hỗ trợ về trí tuệ, kinh nghiệm của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ công an lão thành tiếp tục theo dõi tình hình và có nhiều ý kiến đóng góp với ngành công an và lực lượng an ninh.
Góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Bày tỏ vui mừng và tin tưởng với truyền thống anh hùng, lực lượng an ninh nhân dân sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Nắm chắc, đánh giá, dự báo sát đúng tình hình, chủ động tham mưu lãnh đạo Đảng, Nhà nước, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, không để xảy ra đột xuất bất ngờ về chiến lược, nâng cao vị thế và ảnh hưởng của Việt Nam trong quan hệ quốc tế.
Thưa quý vị, lực lượng an ninh nhân dân là một trong những lực lượng vũ trang trọng yếu, đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Là lực lượng nòng cốt bảo vệ an ninh quốc gia.
Những chặng đường lịch sử chiến đấu, trưởng thành của lực lượng an ninh nhân dân luôn gắn với những trang sử hào hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Của dân tộc, của cách mạng và sự phát triển của đất nước.
Đây là nội dung được Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh trong bài viết.
Về xây dựng lực lượng an ninh nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xứng đáng là thanh bảo kiếm bảo vệ an ninh quốc gia.
Antv xin được trân trọng giới thiệu những nội dung chính của bài viết.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong suốt 77 năm qua, kể từ khi mới ra đời, bất cứ thời điểm nào của sự nghiệp cách mạng.
Lực lượng an ninh nhân dân luôn thể hiện rõ lòng trung thành tuyệt đối, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đã lập nên những chiến công thành tích xuất sắc, mở đầu là chiến công khám phá âm mưu lật đổ chính quyền cách mạng.
Xảy ra ở phố Ôn Như Hầu, nay là phố Nguyễn Gia Thiều, Hà Nội, ngày 12 tháng 7 năm 1946.
Tiếp đến là những chiến công trong các cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc, giành thắng lợi, bảo vệ vẹn toàn vững chắc biên cương Tổ quốc.
Bước vào thời kỳ đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế, lực lượng an ninh nhân dân ngày càng trưởng thành.
Vững mạnh toàn diện cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức và cán bộ. Lực lượng an ninh nhân dân đã đổi mới phương thức lãnh đạo.
Lề lối làm việc, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ. Thực tiễn 77 năm qua đã chứng minh, bất luận trong hoàn cảnh nào.
Lực lượng an ninh nhân dân cũng thể hiện rõ nét bản lĩnh chính trị, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc.
Với sự khiêm tốn và tất cả niềm tự hào, có thể khẳng định lực lượng an ninh nhân dân thực sự xứng đáng là đội quân công tác.
Đội quân chiến đấu, là đội quân anh hùng của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Ghi nhận những công lao, đóng góp to lớn đó, Đảng, Nhà nước, nhân dân đã trao cho lực lượng an ninh nhân dân nhiều phần thưởng.
Danh hiệu cao quý, đặc biệt là niềm tin yêu sâu sắc. Những chiến công thành tích đó là bản anh hùng ca của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Được kết tinh bởi sự tận trung với nước, tận hiếu với dân, mang bản chất cách mạng trong sáng tuyệt vời và đức hy sinh quả cảm.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ an ninh nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian tới, tình hình thế giới, khu vực tiếp tục có nhiều biến động nhanh, phức tạp, khó lường.
Nhiều vấn đề phát sinh chưa có tiền lệ, khó dự báo. Tình hình và bối cảnh đó đặt ra nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi lực lượng Công an Nhân dân nói chung, lực lượng an ninh nhân dân nói riêng và thống nhất nhận thức về yêu cầu.
Cấp bách phải đổi mới mạnh mẽ tư duy bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình hiện nay.
Do đó, trong bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm đặt ra một số yêu cầu cụ thể đối với lực lượng an ninh nhân dân trong bối cảnh hiện nay.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, kế thừa, phát huy cao độ kinh nghiệm.
Năm xây dựng, chiến đấu, trưởng thành, đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó, luôn xứng đáng là lực lượng chính trị trọng yếu, tuyệt đối trung thành của Đảng.
thành bảo kiếm
Thanh bảo kiếm, lá chắn thép, vững chắc bảo vệ Đảng, trong đó tập trung thực hiện tốt những nhiệm vụ chủ yếu sau.
Một là đặc biệt quan tâm tập trung, nỗ lực phấn đấu để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng an ninh nhân dân đến năm 2030.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, tập trung xây dựng con người là then chốt, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên.
Là nhiệm vụ trọng yếu thường xuyên, chú trọng xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đây là nhiệm vụ rất cốt lõi, trọng tâm, bao trùm của cả nhiệm kỳ này và những năm tiếp theo.
Hai là giữ vững, tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý tập trung thống nhất của nhà nước.
Sự lãnh đạo chỉ huy điều hành của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với lực lượng an ninh nhân dân và công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Toàn lực lượng an ninh nhân dân tiếp tục nỗ lực gương mẫu đi đầu trong việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và kết luận số 21 của Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý thật nghiêm những cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giáo dục truyền thống, bảo vệ chính trị nội bộ, thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Phát động sâu rộng hiệu quả phong trào thi đua ái quốc trong toàn lực lượng, hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân vào năm 2025.
Chủ động, tích cực, hiệu quả tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, các cấp ủy chính quyền địa phương.
Đề ra các chủ trương chính sách pháp luật, các đề án kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Phát triển để ổn định bền vững và mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước, quyết liệt triển khai đồng bộ hiệu quả các chủ trương giải pháp.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, góp phần tạo môi trường.
Hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn để xây dựng đất nước. Chủ động phòng ngừa, tập trung nguồn lực, biện pháp, tích cực tiến công, đấu tranh, ngăn chặn.
Làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, xử lý các mối đe dọa an ninh quốc gia đang nổi lên gay gắt ngay từ cơ sở.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các đề án, phương án phòng chống biểu tình, bạo loạn, cách mạng màu, cách mạng đường phố, xử lý nhanh, hiệu quả tình hình phức tạp liên quan đến vấn đề Biển Đông.
Tham mưu với Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến lược tổng thể quốc gia phòng ngừa, ứng phó với các đe dọa an ninh phi truyền thống đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, xây dựng bộ chỉ số an ninh an toàn quốc gia đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. 4 là.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, toàn dân, trước hết là người đứng đầu cấp ủy, chính quyền các cấp, tích cực tham gia xây dựng thế trận lòng dân, nền an ninh nhân dân, thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân, hình thành thế trận tổng hợp bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, huy động nhân dân tích cực tham gia xây dựng, củng cố hệ thống chính trị và bảo vệ an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Bất cứ hoàn cảnh điều kiện nào cũng phải giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh để phát triển đất nước nhanh, bền vững theo định hướng xã hội chủ nghĩa, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Năm là tiếp tục tổng kết thực tiễn, nhất là tổng kết chiến lược, nghiên cứu, bổ sung hoàn thiện pháp luật về công tác bảo vệ an ninh quốc gia và xây dựng lực lượng an ninh nhân dân, bảo đảm hệ thống đồng bộ, có hiệu lực pháp lý cao, đẩy mạnh chuyển đổi số, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại trong công.
Phù hợp với sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Đây là giải pháp trọng tâm đột phá, có ý nghĩa chiến lược, là quá trình chuyển đổi cả về tư duy, nhận thức và hành động, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia. Sáu là.
Tăng cường công tác đối ngoại và chủ động hội nhập quốc tế sâu rộng, thực chất hiệu quả trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia theo phương châm đối ngoại đi trước mở đường, theo hướng sâu rộng, thực chất, ổn định và hiệu quả.
Tích cực tham gia vào cơ chế đối ngoại an ninh song phương, khu vực và toàn cầu, đối tác chiến lược, đối tác toàn diện, chủ động tạo ra cơ hội, lợi thế, môi trường thuận lợi và các nguồn lực cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.

mười hai tích cực tham gia vào cơ chế đối ngoại và chủ động hội nhập quốc gia theo hướng sâu rộng đối tác chiến lược đối tác cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia